Thời gian qua, trên các trang mạng xã hội xuất hiện ngày càng nhiều những clip nữ sinh đánh nhau.
Mới đây tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk xảy ra một vụ việc tương tự như thế.
Điều này cho thấy xu hướng bạo lực học đường tại một số địa phương đang ngày càng gia tăng.
Và trở thành vấn đề nhức nhối trong toàn xã hội.
Vào đầu tháng 10 năm 2016, trên mạng xã hội Facebook lan truyền một đoạn video clip.
Quay lại cảnh một số nữ sinh đang đánh nhau và xung quanh là một đám đông học sinh đứng xem hùa theo cổ vũ.
Có em còn dùng điện thoại di động quay phim.
Đoạn clip phản cảm này sau đó được công an phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Xác định là đã diễn ra trên địa bàn của mình.
Sau khi xảy ra sự việc trên, công an phường An Bình đã gặp một số người cùng hai nữ sinh là Thảo và Thư.
Có mặt và đánh nhau trong đoạn clip trên.
Thì được biết trước đó cả nhóm học sinh trên tụ tập đi chơi với nhau thì có một em nữ sinh bị mất điện thoại di động.
Nên cả nhóm nghi ngờ lẫn nhau.
Sau đó Thảo hẹn và ép Thư ra gặp để nói chuyện.
Tuy nhiên khi đến địa điểm hẹn thì Thảo đã thách thức và gây sự để đánh Thư.
Hôm đó bị bạn Hồng Nhung bị mất điện thoại, xong tụi con tình nghi ngờ lẫn nhau.
Xong rồi lên mạng Facebook nhắn tin hẹn nhau ra hoa viên để đánh nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Khi bọn cháu đánh nhau thì mọi người cổ vũ.
Có người thì kêu cố lên, có người thì kêu đập mạnh lên.
Có người thì kêu cởi đồ.
Bạn đó ra.
Tụi con đi xuống đó đứng nói chuyện thì cũng có cãi nhau.
Xong rồi kêu là giờ thì làm hòa nhưng mà chị Ngân Thảo không chịu.
Kêu là nếu mà bây giờ không đánh con thì bữa sau cũng đánh.
Nên mấy chị mới kêu là giờ ra giải quyết luôn một lần.
Nên tụi con mới ra đánh nhau luôn.
Sau khi phân xử theo kiểu đánh nhau và những hình ảnh phản cảm đó bị các bạn quay đưa lên mạng.
Thì hai em gái này mới thấy sai và hối hận.
Cô sợ con hư, tại vì thời buổi này là con hư nhiều lắm.
Mà cô cứ nghĩ con cô là hồi giờ thì cũng ngoan, cũng lo học.
Nhưng mà giờ đi một cái chuyện nhỏ mà để mà lên mạng lên phải là cô rất buồn, rất tiếc.
Chứ là bệnh này là nếu như cô mà đi học thêm học chính gì là phải để có người chở đi chở về chứ cô cũng không để cho con lêu lổng.
Như vậy, chỉ từ một nghi kỵ nhỏ nhặt đã dẫn đến chuyện học sinh xô xát đánh nhau giữa hai nữ sinh.
Kéo theo đó là một nhóm bạn bè học sinh a dua, vô cảm, cổ vũ.
Rồi quay lại clip tung lên mạng, gây ra nhiều phản cảm, làm xấu hình ảnh của nữ sinh.
Học đường. Qua cái hiện tượng của bạn học sinh lên cái trang mạng xã hội nhắn tin thách nhau ra cái nơi công cộng.
Để tham gia ẩu đả, xô xát lẫn nhau thì là một cái việc làm không thể chấp nhận được.
Một cái hình ảnh nó rất phản cảm.
Một cái lực lượng đi cùng với các bạn, đặc biệt là người lớn khi mà thấy các cháu như thế.
Mình phải có trách nhiệm đến can ngăn chứ lại không nên đứng tham gia rồi cổ vũ.
Ngoài cái trường, gia đình thì xã hội phải ra tay cùng chung sức.
Thì chúng ta mới hạn chế và tiến tới là dẹp bỏ được các hiện tượng này.
Trong thời gian gần đây thì chúng ta cũng thấy là trên các trang mạng xã hội đưa rất là nhiều cái hình ảnh nó phản cảm về liên quan tới là cái bạo lực học đường.
Để tránh cái trường hợp bạo lực học đường thì là cái công tác của nhà trường rất là quan trọng.
Trong đó là cần phát huy được tốt cái vấn đề giáo viên giám sát để kịp thời nắm bắt được những tâm tư.
Nguyện vọng hoặc là những biểu hiện bất thường của là học sinh để chúng ta là có biện pháp xử lý ngay.
Ngoài ra về góc độ gia đình, tôi nghĩ là chiếm vai trò rất là quan trọng.
Tại vì là một số các trường hợp là học sinh rồi thanh thiếu niên hư cũng là tác hại từ là gia đình rất là nhiều.
Qua vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo về đạo đức của một bộ phận học sinh ngày nay.
Đây là một vấn nạn thời bùng nổ những giá trị ảo trên mạng mà mọi bậc phụ huynh, nhà trường, ban ngành, đoàn thể.
Và cơ quan chức năng các cấp cần lưu tâm để ngăn chặn, phòng ngừa.